Xu hướng già hóa dân số diễn ra ở tất cả các khu vực và quốc gia trên thế giới, kể cả các quốc gia có dân số trẻ.
Đặc biệt tại Việt Nam, dân số đang già đi nhanh gấp 4 lần so với các nước giàu.
Đây là thông tin được đưa ra tại Hội nghị già hóa dân số toàn cầu năm 2017 do Ủy ban Quốc gia người cao tuổi tổ chức tại Hà Nội.
Trên toàn cầu cứ 8 người thì có một người từ 60 tuổi trở lên.
Dự báo đến năm 2050, cứ 5 người thì sẽ có một người cao tuổi.
Gia hóa là một thành tiệu của y tế nhưng cũng đặt ra những thách thức cho hệ thống an sinh xã hội của các nước đang phát triển như Việt Nam.
Hiện nay nước ta có khoảng 10,1 triệu người cao tuổi, chiếm 11% dân số.
Riêng số người từ 80 tuổi trở lên là 2 triệu người.
Dự báo đến năm 2030, tỷ trọng người cao tuổi ở Việt Nam chiếm khoảng 18% và năm 2050 là 26%.
Nếu như các nền kinh tế phát triển mất vài thập kỷ, thậm chí hàng thế kỷ để chuyển từ giai đoạn.
Già hóa dân số sang giai đoạn dân số già thì với tốc độ già hóa như hiện nay, Việt Nam chỉ mất 15 năm.
Cho người cao tuổi, thế nhưng mà rõ ràng là cái mức độ nó rất là thấp, không đảm bảo được cuộc sống.
Và vẫn còn nhiều người cao tuổi có hoàn cảnh rất khó khăn, họ vẫn đang ở những cái nhà còn dột nát.
Do đó mà chúng tôi nghĩ rằng đây là một cái chính sách mà nhà nước cần quan tâm.
Để làm sao người cao tuổi sẽ được giải quyết và được chăm lo tốt hơn.
Và để làm được cái việc đó thì nó đòi hỏi là.
Đất nước chúng ta phải phát triển kinh tế và chúng ta có nguồn lực thì mới có thể chăm sóc người cao tuổi.
Thực tế già hóa dân số sẽ khiến tất cả các vấn đề từ giáo dục, đào tạo, an sinh xã hội.
Y tế, kinh tế đều cần có những phát triển riêng.
Trong khi vấn đề người cao tuổi tại Việt Nam phần lớn không có lương hưu và trợ cấp.
Trước những thực trạng và thách thức đó, hiện Bộ Y tế đã phê duyệt.
đề án chăm sóc sức khỏe người cao tuổi giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Phấn đấu đa dạng hóa và nâng cao chất lượng dịch vụ chăm sóc người cao tuổi.